Liên quan đến nguyên nhân vụ ngộ độc tại bản Tả Trải, xã Ma Ly Trải, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
làm 7 người tử vong, 33 người nhập viện cấp cứu.
Đến cuối giờ chiều nay 15 tháng 2, ông Nguyễn Văn Đối, Giám đốc Sở Y tế Lai Châu xác nhận.
Bước đầu là do ngộ độc methanol.
Theo đó, các mẫu rượu và mẫu máu của các nạn nhân gửi về Trung tâm Kiểm nghiệm của Cục Vệ sinh An toàn Thực phẩm Bộ Y tế.
Và Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai. Phần lớn đều cho thấy lượng nồng độ methanol đều vượt ngưỡng cho phép rất cao.
Với kết quả đó, ngành y tế Lai Châu tiếp tục tập trung vào điều trị tích cực cho các nạn nhân với phác đồ theo hướng trên.
Hiện tại, ngành y tế Lai Châu cũng yêu cầu lực lượng của các ngành túc trực theo dõi ở cơ sở nhằm phát hiện và phân loại nạn nhân nếu có.
Nếu nạn nhân ở mức độ nhẹ thì sẽ cho theo dõi tại trạm y tế xã, còn nếu có dấu hiệu ngộ độc phải chuyển nạn nhân lên ngay tuyến trên.